Thưa quý vị, nhằm tránh ùn tắc giao thông, đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19 tại các chốt kiểm soát người và phương tiện vào địa bàn tỉnh An Giang.
Công an tỉnh An Giang đã triển khai đồng bộ nhiều biện pháp và đã mang lại hiệu quả tích cực.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên ANTV tại chốt kiểm soát dịch khu vực Vàm Cống trên tuyến quốc lộ 91.
Do hầu hết các tài xế đều chưa qua xét nghiệm và nếu có thì cũng sẽ là quá thời hạn so với quy định mới của Ủy ban Nhân dân thành phố Long Xuyên.
Khi các tài xế đến chốt kiểm soát đều phải thực hiện lấy mẫu kháng nguyên theo quy định, dẫn đến tình trạng ủn tắc giao thông.
Trước thực trạng trên, Công an thành phố Long Xuyên chủ động phối hợp với các phòng nghiệp vụ Công an tỉnh và Công an thành phố Cần Thơ phân luồng ở cả hai chiều nhằm tránh ùn tắc giao thông, đảm bảo công tác phòng chống dịch.
trước thực trạng trên công an tp long xuyên chủ động phối hợp với các phòng nhiệm vụ công an tp long xuyên chủ động phối hợp với các phòng nhiệm vụ công an tp long xuyên chủ động phối hợp với các phòng nhiệm vụ công an tp long xuyên chủ động phối hợp với các phòng nhiệm vụ công an tp long xuyên chủ động phối hợp với các phòng nhiệm vụ công an tp long xuyên chủ động phối hợp với các phòng nhiệm vụ công an tp long xuyên chủ động phối hợp với các phòng nhiệm vụ công an tp long xuyên chủ động phối hợp với các phòng nhiệm vụ công an tp long
Của An Giang và công an quận Thốt Nốt và PC08 của thành phố Cần Thơ để phân luồng phía bên Thốt Nốt.
Và từ cầu Ghe Sắn trở về phía Long Xuyên để phối hợp hai bên đảm bảo cho tránh ùn tắc giao thông.
Chúng tôi đã tham mưu cho ban chỉ đạo phòng chống Covid của thành phố để báo cáo Ủy ban tỉnh.
Chỉ đạo Sở Y tế cùng các cơ sở y tế hỗ trợ thêm lực lượng để test nhanh kháng nguyên tại chốt kiểm soát.
Đây là vấn đề cốt yếu để giải quyết cái vấn đề ùn tắc.
Song song đó, lực lượng công an phường và bảo vệ dân phố tham gia tuần tra đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực chốt.
Đồng thời lắp thêm hệ thống camera tại các khu vực kiểm soát xe mô tô và ô tô nhằm kiểm soát hoạt động khai báo y tế.
Và đảm bảo công tác an ninh trật tự, phòng ngừa trộm cắp xảy ra.
Mặc dù phải chờ đợi nhiều giờ đồng hồ để được test nhanh và lưu thông vào địa phận An Giang.
Nhưng hầu hết các tài xế đều kiên nhẫn, nghiêm chỉnh chấp hành, thực hiện đúng các thủ tục theo quy định. Test đó là cái trách nhiệm của tài xế, cái trách nhiệm đó là trách nhiệm chung.
Cũng tốt cho mình thôi, lợi cho anh em, nói chung là gia đình, xã hội. Với tinh thần trách nhiệm cao độ, hoạt động hết tần suất của các lực lượng.
Trong ngày đầu đã thực hiện test nhanh gần 1 mẫu kháng nguyên.
Giải quyết cơ bản tình trạng ủn tắc giao thông trên tuyến đường huyết mạch để vào địa bàn An Giang.